Tối qua 15 tháng 10, Liên hoan siếc quốc tế năm 2019 đã được khai mạc tại Rạp xiếc Trung ương Hà Nội.
Chương trình do Cục Nghệ thuật Biểu diễn chủ trì, phối hợp cùng các đơn vị liên quan tổ chức.
Liên hoan siếc quốc tế năm 2019 là sự kiện văn hóa nhằm thúc đẩy mối quan hệ hợp tác trong lĩnh vực văn hóa nghệ thuật.
Giữa Việt Nam và các nước trên thế giới, là nơi hội tụ các đơn vị nghệ thuật siếc trên toàn quốc.
Và các đoàn nghệ thuật siếc tiêu biểu đến từ nhiều quốc gia.
Đây còn là dịp các nghệ sĩ nước chủ nhà giới thiệu giá trị nghệ thuật siếc của Việt Nam tới bạn bè quốc tế.
Là cơ hội để các nhà quản lý nghệ thuật, các nghệ sĩ siếc Việt Nam có điều kiện giao lưu, học hỏi, trao đổi.
Chia sẻ những kinh nghiệm từ các đơn vị quốc tế trong quá trình lao động sáng tạo nghệ thuật.
Từ đó có những đổi mới về phương pháp tổ chức, quản lý, sáng tạo những tác phẩm đạt chất lượng nghệ thuật cao.
Đáp ứng nhu cầu thưởng thức của người dân.